Có khả năng một bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc sẽ di chuyển xuống phía Nam, gây nên những biến đổi thời tiết. Khu vực các tỉnh vùng núi sẽ xuất hiện mưa rào và dông, sau đó lan dần sang các khu vực khác. Trong cơn dông, người dân cần lưu ý lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh. Mưa sẽ tập trung chính từ chiều tối ngày 17 sang đến ngày 18, sau đó giảm nhanh dần. Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn duy trì nắng nóng với nền nhiệt độ cao, đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi phía Tây từ Quảng Bình cho tới Thừa Thiên Huế với mức nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 38 đến 41 độ. Tuy nhiên, sang đến những ngày đầu tuần tới,

Chiều tối có khả năng sẽ xảy ra mưa rào và dông ở một vài nơi. Bà con nơi đây cần phải cảnh giác với gió giật mạnh trong cơn dông. Trong vài ngày tới, tại khu vực Nam Bộ, thời tiết vẫn duy trì nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 34 đến 37 độ. Độ ẩm trưa chiều xuống rất thấp, chỉ từ 40 đến 45%. Do vậy, mức độ cảnh báo cháy rừng đã được đẩy lên cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm. Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.